Liên quan đến công tác điều trị bệnh nhân COVID-19, Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay.
Cả nước đã có gần 62.900 bệnh nhân được điều trị khỏi, nâng tổng số ca khỏi bệnh lên hơn 1,9 triệu ca.
Đáng chú ý, từ 17 h 30 phút ngày hôm qua đến 17 h 30 phút ngày hôm nay, cả nước có 126 ca tử vong, giảm 40 ca so với 24 giờ trước đó.
Ngày hôm nay, ngày 25 tháng 1, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chính thức có văn bản cho phép bậc mầm non.
Tiểu học đi học trực tiếp tại trường từ ngày 14 tháng 2 trên tinh thần tự nguyện của cha mẹ học sinh.
Theo đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm.
Hiện Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đang khẩn trương phối hợp với các sở ban ngành có liên quan để lên phương án đảm bảo an toàn.
Đón học sinh sau Tết và quan trọng là phải tạo được sự yên tâm để phụ huynh đồng thuận cho con đến trường.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, dù đã triển khai dạy học trực tiếp ở một số khối lớp.
Nhưng các trường đều triển khai song song hai hình thức dạy học trực tiếp và trực tuyến.
Tiếp tục dạy học trực tuyến cho những đối tượng học sinh chưa thể đến trường.
Đến nay, tỷ lệ học sinh đi học thực tế ở các khối lớp đạt hơn 90.
Trong đó khối 12 đạt tỷ lệ 96,26% học sinh đến trường.
Để chuẩn bị đón học sinh lớp 6 tiểu học và mầm non trở lại trường.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng có một số kiến nghị để đáp ứng yêu cầu trong giai đoạn thích ứng an toàn ở môi trường học đường.
Trong cái giai đoạn phòng chống dịch hiện nay cũng như thực tế.
Trong cái điều kiện bình thường thì y tế trường học cũng có một cái vai trò rất là quan trọng.
Trong cái việc chăm lo sức khỏe cho thầy cô, cho học sinh.
Có những trường học lên đến cả 3-4 ngàn học sinh.
Và đối với các ủy ban nhân dân phố Thủ Đức, các quận huyện.
Thì nhanh chóng có những cái sửa chữa cải tạo để mà các cái cơ sở giáo dục được trưng dụng rồi.
Thì bây giờ khi mà trả lại cho ngành giáo dục thì đảm bảo các yêu cầu về an toàn.
Đảm bảo yêu cầu về trang thiết bị để phục vụ cho việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Bên cạnh những vấn đề mà Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm quan tâm kiến nghị.
Ban văn hóa xã hội Hội đồng Nhân dân thành phố cũng lưu ý Sở Giáo dục.
Cần có kế hoạch hướng dẫn chi tiết chặt chẽ các trường.
Làm tốt công tác tuyên truyền, nắm bắt tâm tư của phụ huynh.
Qua nhiều lần khảo sát trực tiếp tại các quận huyện.
Ban văn hóa xã hội Hội đồng Nhân dân thành phố nhận định.
Tỷ lệ phần trăm phụ huynh đồng ý cho con đến trường mặc dù có tăng dần theo thời gian.
Nhưng đa phần tâm lý vẫn còn dè dặt, chưa yên tâm. Khi chúng tôi khảo sát thì đánh giá tỷ lệ rất thấp. Đối với lại lớp 6 tỷ lệ nó khoảng trên dưới 30%. Đối với lại cái khối tiểu học thì nó cũng phải lên chút xíu. Thế thì câu chuyện chúng ta đang đặt.
Ở đây là vì sao phụ huynh lại có những cái lo lắng như vậy, hay là cái sự truyền thông chúng ta chưa đa dạng, hay là một cái hình thức nào khác? Bởi vì cái đối tượng này các đại biểu lúc nãy có phân tích là bởi vì các em chưa được tiêm vaccine.
Cái cơ sở khoa học chúng ta nó còn thiếu, cho nên chúng ta cần sự đồng thuận.
Tôi nghĩ rằng chúng ta cần có một cái khảo sát toàn diện và khảo sát đúng thực chất.
Để chúng ta có một cái giải pháp nó phù hợp với lại tâm lý của phụ huynh học sinh.
Đang sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo lộ trình đã được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận.
Từ ngày 7 tháng 2, các cơ sở giáo dục thực hiện công tác chuẩn bị đón trẻ và học sinh.
Trở lại trường học tập trực tiếp.
Từ ngày 10 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2, các cơ sở giáo dục tổ chức họp phụ huynh học sinh.
Triển khai các vấn đề cần lưu ý trong công tác phối hợp với nhà trường chăm sóc trẻ.
Giáo dục trẻ tổ chức cho học sinh học trực tiếp tại trường.
Tập huấn cán bộ, giáo viên, nhân viên trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trong trường học.
Từ ngày 14 tháng 2, tổ chức đón trẻ mầm non và học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đến trường.
Sinh hoạt hướng dẫn công tác an toàn cho học sinh khi trở lại trường học tập trực tiếp.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng nêu rõ, trường hợp phụ huynh học sinh chưa đồng thuận.
Đến trường học trực tiếp thì học sinh sẽ tiếp tục học trên môi trường internet.
Học trên truyền hình và bài tập giao về nhà.
Thưa quý vị, từ khi dịch bùng phát mạnh thì đã có rất nhiều hội nhóm trên trang mạng xã hội.
Được lập ra nhằm hỗ trợ và chia sẻ thông tin về chữa trị COVID-19 tại nhà để người bệnh tham khảo.
Dù mới lập được chưa đầy một tháng nhưng mà group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị F tại nhà đã có tới hàng chục nghìn thành viên được các bác sĩ quân y tư vấn.
Điều trị bệnh miễn phí. Lợi dụng điều này mà nhiều đối tượng đã mạo danh bác sĩ của nhóm này.
Để lôi kéo người bệnh điều trị theo phác đồ riêng nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Trong nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F tại nhà.
Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn của một người có nick Facebook là Thủy Tiên.
Người đã viết vào trong bài viết, comment vào trong bài viết của tôi, tự nhận là bác sĩ của Viện Lão khoa Trung ương và muốn nhắn cho tôi để tôi có thể lấy được lấy lời khuyên, và tôi cũng đã đồng ý. Thì người này cũng lập tức là muốn bày tỏ là muốn gọi cho tôi để có thể tư vấn rõ hơn.
Thậm chí là muốn tôi nối máy để nói chuyện trực tiếp với bà.
Thậm chí là người này cũng hứa hẹn là ngay ngày mai khi sắp xếp được công việc.
Sẽ họp bàn với các cái bác sĩ lãnh đạo của bệnh viện để có thể lên được phác đồ điều trị cho mẹ tôi.
Sau khi bài viết được chia sẻ, nhiều người cho biết họ cũng bị đối tượng này nhắn tin trèo kéo.
Sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn.
Liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ.
Các chuyên ngành trên nhóm và các gia đình F0.
Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại.
Để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn từ những người đang làm chuyên môn.
Không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh.
Các bác sĩ quản trị viên của group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị.
F tại nhà đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm.
Và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích buôn bán thuốc.
Không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí. Vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị.
Hàng ngày là phải họp nhóm để xem là người nào mà rảnh giờ nào.
Người nào là rảnh giờ kia.
Thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách việc kia.
Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là.
Phân chia các F0 ra, tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó.
Thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc.
Không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Người bệnh cần nhập các thông tin về COVID-19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, đến nay cả nước đã có hơn 1,84 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi.
Trong số các ca đang điều trị thì có gần 800 trường hợp nặng phải thở máy ECMO.
Hiện 13 tỉnh thành phố đã ghi nhận tổng cộng 163 F nhiễm Omicron.
Tp hcm là địa phương đầu tiên cả nước triển khai tiêm mũi 3 từ ngày 10 tháng 12 năm 2020.
Và đến nay thì thành phố đã triển khai tiêm hơn 19,8 triệu mũi tiêm, trong đó có 4,42 triệu mũi ba.
Gồm hơn 620 mũi bổ sung và gần 3,8 triệu mũi nhắc lại.
Trong khi đó, thì tại cuộc họp giữa Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam với các bộ ngành về tình hình.
Từng bước mở cửa trở lại trường học và hoạt động du lịch vào chiều qua ngày 24 tháng 1.
Các bộ ngành đều thống nhất sự cần thiết phải mở cửa.
Lại trường học sớm và hiện có 49 địa phương dự kiến là cho học sinh đi học trở lại vào ngày 7 tháng 2.
Bốn địa phương dự kiến sẽ mở cửa trường học vào ngày 12 tháng 2.
Ngày 24 tháng 1, Hà Nội cũng đã quyết định cho học sinh lớp 7 đến lớp 12 đi học trở lại từ ngày 8 tháng 2.